Lao đao. Đây là tình cảnh chung của nhiều doanh nghiệp vận tải tại các địa phương trên cả nước, trong đó có tỉnh Khánh Hòa.
Hơn 2 tháng qua, hoạt động vận tải hành khách bằng đường bộ tại Khánh Hòa gần như bị tê liệt.
Các bến xe hầu như không có khách.
Từ đầu tháng 4 đến nay, hàng trăm xe khách phải nằm bãi khiến các doanh nghiệp vận tải lao đao.
Theo thống kê chưa đầy đủ, đã có hơn 50% đơn vị hoạt động vận tải xin tạm dừng hoạt động.
Chờ hết dịch covid mười chín.
Hệ lụy kèm theo đó là nhiều lao động phải tạm thời nghỉ việc.
Làm doanh nghiệp thì toàn bộ là vay.
Nếu không vay thì không làm doanh nghiệp.
Cho nên là xin chính phủ với lại mấy sở ban ngành là hỗ trợ giùm chút cho cái lãi suất.
Thứ hai nữa, cái nợ thì phải trả nhưng giãn cái nợ ra.
Thế thôi. Bây giờ rồi nói chung là bây giờ phải chấp nhận hết.
Hiện nay, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Khánh Hòa.
Đang khẩn trương thống kê các kiến nghị, đề xuất của các đơn vị kinh doanh vận tải.
Trình Ủy ban nhân dân tỉnh và các sở ngành.
Nhằm sớm có giải pháp hỗ trợ.
Đặc biệt là vấn đề giãn nợ và thuế doanh nghiệp.
Đây là điều mà các doanh nghiệp vận tải trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa mong muốn nhất hiện nay.
Ngày 15 tháng 4, Công an tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ 27 xe siêu trọng chở than.
Để tiến hành làm rõ các vi phạm quy định về an toàn giao thông.
Khi lưu thông trên các tuyến quốc lộ 51 và đường tỉnh lộ 25B.
Đây được cho là đoàn xe đã gây bức xúc tại địa phương trong thời gian qua.
Có dấu hiệu bảo kê của một số người có trách nhiệm.
Theo thông tin ban đầu, tối ngày 14 dạng sáng ngày 15 tháng 4.
Lực lượng các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với cảnh sát cơ động Bộ Công an.
Đồng loạt kiểm tra tạm giữ 27 xe đầu kéo chở than vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Trong đó, nhiều xe được chất cao gần gấp rưỡi chiều cao thùng xe.
Lực lượng công an phát hiện có 7 lái xe không có giấy phép lái xe.
Hai trường hợp sử dụng giấy phép lái xe giả.
Tiến hành test nhanh.
Các lái xe và phụ xe, phát hiện một trường hợp dương tính với ma túy.
Bước đầu làm việc với lực lượng chức năng.
Các lái xe đều không xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hàng hóa.
Đề nghị các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai cần làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Sau đây là hình ảnh về một vụ tai nạn khá hy hữu xảy ra tại thành phố Hải Phòng.
Nguyên nhân của vụ tai nạn là do một người phụ nữ điều khiển xe máy và bị mất lái.
Như hình ảnh clip cho thấy một nữ tài xế mất lái và đã lao vào một quầy thịt với tốc độ cao.
Rất may mắn xe máy đã không đâm trúng người phụ nữ ngồi ngay sau đó.
Vụ tai nạn không gây hậu quả lớn, cả hai bị thương nhẹ.